Trong hai ngày mùng 3 và ngày mùng 4 tháng 12, đoàn công tác Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Đã có buổi làm việc khảo sát việc thực hiện chính sách pháp luật về văn hóa du lịch tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại buổi làm việc, các thành viên trong đoàn đã đánh giá cao tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tích cực xây dựng kế hoạch phát triển du lịch rất bài bản.
Để phát triển du lịch thành ngành kinh tế mũi nhọn trong thời gian qua.
Tuy nhiên, các thành viên cũng nhận định tỉnh còn tài nguyên rất lớn về văn hóa để phát triển du lịch.
Mà nếu phát huy tốt sẽ thu hút du khách nhiều hơn.
Tỉnh cần tiến hành rà soát lại các dự án đã được cấp phép trước thời điểm luật di sản 2001 và luật tín ngưỡng tôn giáo tháng 1 năm 2001.
Đồng thời, sớm khoanh vùng khu vực bảo vệ di tích, cấp chủ quyền cho các di tích để bảo vệ di tích.
Còn đối với dự án cáp treo Vũng Tàu, đồng chí Phan Thanh Bình yêu cầu tỉnh cần thận trọng.
Khi cho dừng dự án các thành phần cụm dịch vụ ga cáp treo và thủy cung Hòn Ngưu.
Để cân nhắc, đánh giá kỹ trước khi quyết định có cho tiếp tục triển khai.